Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đang điều tra một vụ tai nạn giao thông khiến một bé gái tử vong trên đường đi học về.
Trong lúc em Huỳnh Thị Yến Nhi 11 tuổi ở thôn Mỹ Tân, xã Bình Chánh, huyện Bình Sơn tan học điều khiển xe đạp về nhà.
Phía sau chở em Nguyễn Huỳnh Tina, 7 tuổi, đang học lớp 1, lưu thông theo hướng Nam Bắc.
Khi đến đoạn đường bê tông thuộc thôn Mỹ Tân, xã Bình Chánh thì va chạm với xe ô tô chở cát do tài xế Nguyễn Văn Trọng điều khiển lưu thông theo hướng ngược lại.
Hậu quả, Nguyễn Huỳnh Tina tử vong tại chỗ.
Trong những ngày này thì công an các đơn vị địa phương vừa tổ chức lễ phát động ra quân năm an toàn giao thông 2019.
Và đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán Bính Thân 2018.
Tại Lâm Đồng, Ban An toàn giao thông huyện Di Linh đã tổ chức lễ phát động năm an toàn giao thông.
Tại buổi lễ, Ban An toàn giao thông huyện đã đề nghị các ban ngành đoàn thể và chính quyền các cấp.
Cùng người dân trên địa bàn huyện.
Tập trung thực hiện một cách đồng bộ, quyết liệt một số nhiệm vụ trọng tâm như.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Phù hợp với từng đối tượng, từng địa bàn, tăng cường phối hợp lực lượng tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
và xử lý vi phạm công khai và đúng pháp luật, tăng cường công tác quản lý, bảo vệ hành lang đường bộ.
Quản lý tốt về trật tự giao thông, góp phần kiềm chế, giảm thiểu tai nạn giao thông theo kế hoạch đã đề ra.
Còn tại Quảng Nam, huyện Phú Ninh cũng vừa tổ chức phát động ra quân hưởng ứng năm an toàn giao thông. Năm 2016 tiếp tục được chọn là năm an toàn giao thông với chủ đề.
Xây dựng văn hóa giao thông gắn với nâng cao trách nhiệm, siết chặt kỷ cương của người thực thi công vụ.
Với mục tiêu tính mạng con người là trên hết.
Huyện Phú Ninh đã đề ra nhiều giải pháp quyết tâm thực hiện có hiệu quả công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông như.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, thường xuyên tuần tra kiểm soát trên các tuyến đường, nhất là tại các trường học.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, tiếp tục hoàn thiện hạ tầng giao thông.
Sau lễ ra quân, các lực lượng đã tổ chức diễu hành trên các trục đường chính trên địa bàn huyện.
Vi phạm nồng độ cồn là một trong những nguyên nhân gây ra tai nạn giao thông đường bộ, nhất là vào dịp cuối năm.
Nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong dịp giáp Tết Nguyên đán Bính Thân, lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã tăng cường kiểm tra các vi phạm về nồng độ cồn, tránh những vụ tai nạn giao thông xảy ra vào dịp Tết.
Chỉ trong 1 giờ tại quốc lộ 18A đoạn qua địa bàn thành phố Hạ Long, phòng cảnh sát giao thông Quảng Ninh đã kiểm tra nồng độ cồn của hơn 30 trường hợp.
Phát hiện 2 trường hợp có nồng độ cồn trong hơi thở.
Theo số liệu thống kê, qua một tháng tổ chức triển khai đợt cao điểm kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Phòng Cảnh sát Giao thông Quảng Ninh đã kiểm tra phát hiện, xử lý 83 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn, phạt tiền hơn 450 triệu đồng. Mình cho rằng là mình không vi phạm, bởi vì tôi cảm thấy rằng, tôi nhận thấy rằng là tôi hoàn toàn tỉnh táo, mọi việc hoàn toàn tỉnh táo, mà trong khi uống rượu là tôi cũng không uống thực sự, mà vui bạn là bạn mời là tôi chỉ nâng lên tôi uống mỗi ngụm rồi tôi ăn cơm là tôi đi. Đối với triển khai cái.
Chuyên đề nồng độ cồn thì chúng tôi sẽ phối hợp với các lực lượng công an khác triển khai ở nhiều cái địa điểm cũng như khung thời gian khác nhau.
Làm sao mà đảm bảo được số lượng phương tiện được kiểm tra và bị phát hiện xử lý đảm bảo hiệu quả cao nhất.
Thông thường chúng tôi phát hiện xử lý những người vi phạm nồng độ cồn chủ yếu là vi phạm ở mức 1.
Từ nay đến Tết Nguyên Đán là thời điểm người dân sử dụng nhiều rượu bia.
Nhiều trường hợp uống rượu bia điều khiển phương tiện chạy quá tốc độ dẫn đến tai nạn giao thông.
Chính vì vậy, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh mở nhiều đợt cao điểm tập trung kiểm tra, phát hiện người điều khiển phương tiện giao thông đã sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về nồng độ cồn khi điều khiển phương tiện.
Thực hiện tốt trong giai đoạn cuối năm và trước, trong và sau Tết, làm sao mà bố trí được các chốt cũng như là bố trí lực lượng, phương tiện.
Cho phù hợp với tình hình thực tế để làm sao mà đảm bảo cái trật tự an toàn giao thông.
Trước những diễn biến phức tạp của tình hình giao thông, việc mở đợt cao điểm xử lý vi phạm nồng độ cồn sẽ góp phần nâng cao nhận thức cho người dân.
Và làm giảm tai nạn giao thông trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên Đán Bính Thân 2013.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa có công văn gửi các sở giao thông vận tải, các cục quản lý đường bộ yêu cầu rà soát điều chỉnh biển báo hạn chế tốc độ trên đường bộ.
Công văn 339 nêu rõ, thực hiện ý kiến chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải về việc rà soát tháo dỡ biển báo hạn chế tốc độ không quá 40 km một giờ.
Vì điều kiện đường bộ và phương tiện hiện nay với tốc độ này không tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các đơn vị địa phương thực hiện ngay các nội dung áp dụng đối với các biển hạn chế tốc độ dưới 50 km một giờ.
Các biển hạn chế tốc độ không quá 50 km một giờ.
Công văn cũng yêu cầu đối với biển báo khu đông dân cư cần rà soát lại.
Toàn bộ các biển báo khu đông dân cư theo quy định hiện hành về quy định tốc độ và khoảng cách an toàn của xe cơ giới.
Xe máy chuyên dùng tham gia giao thông đường bộ để điều chỉnh cho phù hợp.
Thời gian hoàn thành việc rà soát điều chỉnh biển báo hạn chế tốc độ trên đường bộ đối với các biển hạn chế tốc độ dưới 50 km một giờ.
Xong trước ngày 30 tháng 1 năm 2016 và trước ngày 1 tháng 3 năm 2016 phải hoàn thành việc rà soát điều chỉnh biển báo hạn chế tốc độ trên đường bộ.
Đối với các biển hạn chế tốc độ không quá 50 km một giờ.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa thông qua chương trình mục tiêu nhằm giảm thiểu ùn tắc và đảm bảo an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Giai đoạn 2016-2020. Đến cuối năm 2020, thành phố chủ trương giảm tối thiểu 40 điểm ùn tắc giao thông và không để xảy ra tình trạng ùn tắc giao thông kéo dài.
Trên địa bàn thành phố, giảm tai nạn giao thông từ 5 đến 10% hàng năm trên cả ba tiêu chí.
Để đạt được mục tiêu trên, Ủy ban Nhân dân thành phố sẽ tập trung triển khai đồng bộ, quyết liệt các giải pháp để giảm thiểu tình trạng ùn tắc giao thông.
Tai nạn giao thông trong khu vực nội đô từ vành đai 3 trở vào và trên tất cả các trục hướng tâm chính ra vào nội đô, các đường vành đai 1, vành đai 2, vành đai 3.
Các khu vực đầu mối giao thông, các cửa ngõ giao thông, các bến xe, tiếp tục đẩy mạnh và nâng cao chất lượng hiệu quả công tác thông tin tuyên truyền để tạo được sự đồng thuận.
Nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của người dân khi tham gia giao thông, thực hiện nghiêm chỉnh luật giao thông đường bộ, từng bước xây dựng văn hóa giao thông.
Thực hiện các nhiệm vụ giải pháp của chương trình nhằm giảm thiểu ùn tắc giao thông, giảm tai nạn giao thông trên địa bàn thành phố.
Bên cạnh đó, tăng cường kiểm tra kiểm soát, siết chặt kỷ cương, trật tự trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong hoạt động vận tải. Sở Giao thông Vận tải tỉnh.

bên cạnh đó tăng cường kiểm soát chiết chặt kỷ cương trật tự trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong hoạt động vận tải